Hội nghị thượng đỉnh ASEAN lần thứ 28, 29 và các hội nghị liên quan đã chính thức khai mạc.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Lào vào đầu giờ chiều ngày hôm nay.
Với sự tham dự của các nhà lãnh đạo 10 nước thành viên ASEAN cùng lãnh đạo các nước đối tác.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn Việt Nam tham dự hội nghị.
Trong diễn văn khai mạc, Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit nhấn mạnh.
Hội nghị cấp cao ASEAN 28 29 lần này không những diễn ra trong bối cảnh mới.
Với nhiều thời cơ và thách thức đối với ASEAN khi mà cộng đồng ASEAN tập trung tổ chức.
Thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025 và thắt chặt sự hợp tác với bên ngoài.
Mà còn diễn ra trong bối cảnh khu vực và thế giới có nhiều diễn biến phức tạp.
Do vậy, hội nghị lần này là cơ hội để các nhà lãnh đạo ASEAN trao đổi thảo luận.
Và đưa ra định hướng cho tiến trình triển khai tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Nhằm biến tầm nhìn thành hành động vì một cộng đồng ASEAN năng động.
Ngay sau lễ khai mạc, các nhà lãnh đạo ASEAN đã dự lễ khởi động chiến dịch du lịch ASEAN A50.
Họp phiên toàn thể hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28.
Dự kiến trong kỳ họp 2 ngày, các nhà lãnh đạo sẽ thông qua gần 50 văn kiện.
Về nhiều nội dung hợp tác quan trọng, an ninh hàng hải, tội phạm qua biên giới và thương mại.
Dự kiến sẽ là ba vấn đề chủ chốt sẽ được đưa ra thảo luận.
Cũng trong lễ khai mạc, trong bài phát biểu đầu tiên, Tổng thống Obama khẳng định.
Nỗ lực của ông trong việc thúc đẩy các chính sách hướng Đông không phải là nhất thời trong thời gian ông tại nhiệm.
Hiện giới chính trị Mỹ đều nhận thức được vai trò quan trọng của khu vực châu Á-Thái Bình Dương trong thế kỷ tới.
Đối với Mỹ cũng như đối với thế giới.
Đề cập tới Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP, Tổng thống Obama khẳng định.
Đây vẫn là trụ cột trong chính sách tái cân bằng của Mỹ tại châu Á Thái Bình Dương.
Trước giờ khai mạc hội nghị cấp cao sáng nay.
Các bộ trưởng ngoại giao ASEAN cũng đã họp hội nghị Hội đồng Cộng đồng Chính trị An ninh ASEAN lần thứ 14.
Và hội nghị Hội đồng điều phối ASEAN lần thứ 18.